Về ma túy công an tỉnh Hà Giang phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ và công an huyện Quang Bình vừa bắt quả tang hai đối tượng đang có hành vi trao đổi mua bán trái phép chất ma túy. Các đối tượng là Lù Xeo Sèng sinh năm 1979, trú tại huyện Quang Bình và Hoàng Văn Phà sinh năm 1982, trú tại huyện Mường Khương, tỉnh Lào Cai, đang thực hiện hành vi trao đổi mua bán trái phép chất ma túy tại nhà của Lù Xeo Sèng thì bị các lực lượng chức năng phát hiện bắt giữ, thu giữ một ba lô bên trong có 20 bánh heroin.
Cơ quan cảnh sát điều tra đã tiến hành giữ người trong trường hợp khẩn cấp đối với hai đối tượng, đồng thời thi hành lệnh khám xét khẩn cấp chỗ ở của các đối tượng.
Tại nhà riêng của Liu Xeo Sẻng thu giữ thêm một bánh heroin, 18 kg pháo hoa xuất xứ từ nước ngoài và một số đồ vật khác có liên quan.
Thông tin thêm liên quan đến việc ngăn chặn vụ hỗn chiến chúng tôi vừa đưa tin vào trưa ngày hôm nay, Công an tỉnh Tiền Giang vừa phối hợp với Phòng Cảnh sát Hình sự và Công an hai huyện Châu Thành, Mỏ Cày Bắc tỉnh Bến Tre tiến hành khám xét nơi ở của ba đối tượng có liên quan đến vụ tàng trữ súng hung khí vừa bị lực lượng công an phát hiện bắt giữ. Khám xét nơi ở của.

Đây là hai trong nhiều vụ việc liên quan đến tội phạm mua bán người được Công an Nghệ An phát hiện, giải cứu trong thời gian vừa qua.
Với vai trò chủ công, Công an Nghệ An đã làm tốt công tác phòng ngừa, đấu tranh trực diện, tiến tới xóa bỏ tình trạng tội phạm trên địa bàn.
Từ đầu năm 2022 đến nay, các đơn vị trong Công an Nghệ An đã phát hiện bắt giữ 13 vụ, 23 đối tượng phạm tội, đồng thời phối hợp với các lực lượng xác minh, giải cứu thành công 23 nạn nhân trở về.